Và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật phát sóng lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, trưa ngày 1 tháng 10, CDC Hà Nội cho biết, trên địa bàn thành phố vừa có thêm một ca mắc COVID-19 ở quận Long Biên từ thành phố Hồ Chí Minh về. Bệnh nhân đi công tác thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 20 tháng 9 đến ngày 27 tháng 9. Trước khi về được làm xét nghiệm âm tính.
Và trước đó trong ngày hôm qua, Hà Nội cũng đã phát hiện một ca dương tính với SARS-CoV-2 tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Ngoài ra, tại địa chỉ số 77 Phủ Doãn, phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm cũng phát hiện một nam thanh niên sinh năm 1998 nhiễm covid 19.
Do vậy, UBND quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã chỉ đạo đóng cửa các cửa hàng dọc phố Phủ Doãn sau khi phát hiện một số ca nhiễm COVID-19 tại khu vực này.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo trung tâm y tế của quận phối hợp với CDC Hà Nội.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phong tỏa và phun khử khuẩn toàn bộ tòa nhà D của bệnh viện.
Các lực lượng chức năng cũng đã điều tra các trường hợp liên quan, sơ bộ giả soát có 90 F1 trong bệnh viện.
Nhân viên y tế, 35 nhân viên bệnh, 35 bệnh nhân và lực lượng chức năng cũng đã lấy 806 mẫu xét nghiệm với nhân viên y tế, người bệnh, người nhà bệnh nhân trong bệnh viện.
Ngay sau khi có thông tin về ca bệnh là người nhà vào chăm sóc người bệnh điều trị tại khoa ung bướu của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Thì bệnh viện này cũng đã tạm thời phong tỏa tòa nhà D để lấy mẫu toàn bộ người nhà, bệnh nhân, nhân viên y tế trong cái tòa nhà này với số lượng là khoảng 1.400 người.
Và sau hơn 4 tháng siết chặt giãn cách để phòng chống dịch COVID-19, ngày hôm nay mùng 1 tháng 10.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu nới lỏng giãn cách, thích nghi với dịch bệnh, chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Từng bước đưa thành phố trở lại nhịp sống sôi động của một đầu tàu kinh tế.
Tuy nhiên, dù nới lỏng việc kiểm soát, song tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Người dân được yêu cầu không ra đường nếu không có việc thực sự cần thiết và tiếp tục tuân thủ các quy định về phòng chống dịch. Thưa quý vị, sau một thời gian dài thực hiện giãn cách xã hội.
Tai và tìm kiếm cứu nạn. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận
tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm
tuy nhiên dù nới lỏng việc kiểm soát song tình hình dịch bệnh tại tp hcm vẫn còn diễn biến phức tạp
tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm